Philippines sẽ áp dụng quy định giờ giới nghiêm tại thủ đô Manila kể từ ngày mai 15 tháng 3 để ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19.
Động thái này được đưa ra sau khi nước này ghi nhận ca tử vong số 8 do dịch.
Tổng thống Rodrigo Duterte đã nâng tình trạng khẩn cấp về sức khỏe của nước này lên mức cảnh báo cao nhất.
Khung giờ giới nghiêm tại Manila được quy định bắt đầu từ 8 giờ tối đến 5 giờ sáng theo giờ địa phương.
Riêng đội ngũ nhân viên y tế hoặc làm các công việc cung cấp nhu yếu phẩm thiết yếu được miễn thực hiện lệnh giới nghiêm.
Nếu tất cả các biện pháp được thực hiện với thủ đô Philippines.
Đây sẽ là một trong những nơi chịu sự áp đặt nghiêm ngặt nhất châu Á trong bối cảnh đại dịch COVID-19 bùng phát khắp thế giới.